Hiện nay giá tiêu hạt trên địa bàn các tỉnh Tây Nguyên liên tục giảm sâu, chỉ còn từ 80 đến 82 nghìn đồng một kg.
Giảm 143.000 đồng một kg so với năm 2014. Đây là mức giá hồ tiêu giảm thấp nhất trong vòng 7 năm trở lại đây.
Giá hồ tiêu giảm khiến nhiều nông hộ trồng hồ tiêu ở vùng Tây Nguyên điêu đứng.
Vườn tiêu gần 1 hectare này là của gia đình anh Nguyễn Trí Ninh đã cho thu hoạch năm thứ tư.
Niên vụ hồ tiêu năm nay, năng suất hồ tiêu của gia đình anh đạt 6 tấn tiêu nhân.
Mấy năm trước, giá hồ tiêu được thương lái thu mua ở mức cao, từ 180 đến 230 nghìn đồng trên 1 kg.
Tuy nhiên, năm nay giá hồ tiêu xuống thấp, chỉ còn 80.000 đồng trên 1 kg, gây ảnh hưởng không nhỏ đến cuộc sống của gia đình. Năm nay thì gia đình thu được 6 tấn nhưng mà giá cả thì nó có xuống, thì hiện nay gia đình chưa bán, đừng chờ đợi.
Giá cả thì vì giá cả xuống thì nó có cái sự vất vả về cái đầu tư.
Gia đình đang chờ để coi cái hướng coi như thị trường nó có lên nữa không.
Nếu lên thì nếu mà với giá cả này thì đầu tư cũng lợi nhuận được bao nhiêu.
Cũng như anh Ninh, gia đình anh Đào Xuân Phương đã dự trữ toàn bộ hồ tiêu ở trong nhà kho, chờ hồ tiêu tăng giá lên mới xuất bán.
Tuy nhiên, để lâu ngày sẽ khiến hồ tiêu bị mốc, hao hụt sản lượng, chất lượng hồ tiêu sụt giảm. Bán về giá cả bây giờ thì nó nếu mà so với mình đầu tư ra thì nó không còn lời nữa, nên muốn giữ lại giá cả để.

Giá tiêu hạt liên tục tăng cao trong nhiều năm trước.
Có lúc tăng lên 230.
đồng trên 1 kg, lợi nhuận cao gấp 3, gấp 4 lần so với trồng cà phê, trồng điều.
Dẫn đến việc các nông hộ trồng tiêu ở Đắk Lắk nói riêng và các tỉnh Tây Nguyên nói chung.
Ồ ạt mở rộng diện tích cây hồ tiêu không theo quy hoạch làm cho nguồn cung dư thừa.
Hiện nay thì diện tích cây hồ tiêu của xã Ninh chúng tôi thì trên 1.000 hecta.
Đặc biệt là trong những năm gần đây thì giá hồ tiêu tăng cao.
Cho nên là nông dân chuyển đổi từ.
Cây các cái cây trồng khác như cà phê, rồi điều và các cái cây trồng khác sang cây hồ tiêu.
Thậm chí có một số hộ lấp cả ruộng để trồng tiêu.
Nhưng mà do giá tiêu thế này thì nông dân họ cũng là sợ.
Và đặc biệt là những cái vườn mà thấp trũng thì vừa để cái tiêu để là hạ giá, vừa để bị chết do úng nước nữa.
Theo quy hoạch đến năm 2020, các tỉnh Đắk Lắk.
Gia Lai, Đắk Nông, mỗi tỉnh mới mở rộng diện tích hồ tiêu tăng lên 6.000 ha.
Nhưng hiện nay các tỉnh này đều vượt xa so với kế hoạch.
Mặt khác, việc sản xuất hồ tiêu hiện nay chủ yếu tự phát, không bảo đảm chất lượng và an toàn thực phẩm.
Lạm dụng thuốc bảo vệ thực vật dẫn đến không đáp ứng yêu cầu của các nước nhập khẩu.